Huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội. Trong buổi sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi các đối tượng còn lại có liên quan đến vụ án. Sau đây là thông tin chi tiết.
Vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn 23 bị cáo còn lại.
Trong đó có 19 bị cáo bị truy tố tội giết người, 4 bị cáo bị truy tố tội chống người thi hành công vụ.
Ghi nhận tại phiên tòa, các bị cáo đều đồng tình với cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Thừa nhận hành vi vi phạm của mình như góp tiền mua lựu đạn, xăng làm bom xăng.
Dao phóng lợn và chuẩn bị gạch đá để tấn công, chống đối lại lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Các bị cáo bị truy tố với tội danh giết người đều nhận thức được hành vi sai trái của mình và mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Bốn bị cáo bị truy tố tội danh chống người thi hành công vụ đều nhận tội và mong được sự khoan hồng của pháp luật.
Sau phần thẩm vấn các bị cáo, hội đồng xét xử tiến hành ghi nhận các yêu cầu của đại diện phía các bị hại.
Như yêu cầu về bản án, yêu cầu bồi thường theo quy định. Ba người là.
Đại diện cho ba liệt sĩ, Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân.
Trước tòa đều yêu cầu hội đồng xét xử xử đúng người, đúng tội.
Đồng thời các thủ tục khác liên quan đến gia đình bị hại đều thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí nguy hiểm khiến cho nạn nhân trọng thương phải cấp cứu.
Ba đối tượng từng có tiền án tiền sự tại các tỉnh Hải Dương, Thái Bình, Bắc Giang.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương khởi tố và bắt giam vào chiều ngày 7 tháng.
Các đối tượng bị bắt giam gồm Nguyễn Tuấn Anh, chú tại xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giàng.
Nguyễn Duy Năng, chú tại xã Tam Khê, Vũ Thư, Thái Bình, Vũ Văn Quyết, chú tại thị trấn Chủ, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng 8, Tuấn Anh có nảy sinh mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Sĩ.
Trú tại huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương. Đến khoảng 23 h 30 phút, nhóm của Tuấn Anh đã mang nhiều hung khí.
Gồm đao, gậy bóng chảy, tuyếp sắt, đi xe máy và ô tô đến tận nhà anh Sĩ để chửi bới, sau đó đánh đập.
Khiến anh Sĩ bị trọng thương phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Được biết nhóm của các đối tượng do Nguyễn Tuấn Anh cầm đầu hoạt động theo băng nhóm chuyên bảo kê.
Đòi nợ thuê gây dối đã được phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án trước đó.
Lập hụi khống lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Cao Thị Tuyết Mai, 41 tuổi.
Trú tại xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 8 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào năm 1998, Cao Thị Tuyết Mai bắt đầu làm đầu thảo và mở các dây hụi tháng cho nhiều người dân.
Ở địa phương tham gia để hưởng hoa hồng. Từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 4 năm 2017.
Mai đã tự ý lấy tên của 25 hụi viên.
Và tự ý hốt 37 phần hụi trong 8 dây hụi tháng, chiếm đoạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Thị Tuyết Mai đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và hứa sẽ cố gắng khắc phục hậu quả, bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao Thị Tuyết Mai 8 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang điều tra.
Có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua sử dụng pháp nhân.
Công ty cổ phần đầu tư khoa học công nghệ mbin Vision do Nguyễn Thanh Nhàn đứng tên làm giám đốc.
Địa chỉ số 101 đường ta 21, khu phố 2A, phường Thới An, quận 12, tp hcm, xảy ra tại tp hcm.
Để phục vụ cho công tác điều tra và xử lý tố giác về tội phạm theo pháp luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thông báo tìm người có liên quan.
Yêu cầu Nguyễn Thanh Nhàn sinh ngày 22 tháng 11 năm 1980, quê quán Long An, nơi thường trú số 50A Tôn Thất Thuyết.
Phường 18 quận 4 tp hcm đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Địa chỉ số 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10, tp hcm để làm rõ các nội dung theo đơn tố giác tội phạm của Lê Văn Bá.
Gặp cán bộ thụ lý Võ Trường Giang để làm việc, số điện thoại liên hệ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 4,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Quách Thị Hồng Siếng, sinh năm 1977, cao 1m70 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1981, cao 1m75 và có sẹo hình cung.
Dài 3 cm, rộng 0,5 cm, dưới trước mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc mạnh và các hiện tượng như lũ quét, sạt lở đất.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Tuy nhiên lượng mưa chỉ còn tập trung vào đêm và sáng sớm.
Ban ngày đôi lúc trời hửng nắng với nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Hôm nay và ngày mai sẽ giao động từ 24 đến 31 độ, sau đó tăng từ 1 đến 2 độ trong các ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa.
Có nơi mưa vừa đến mưa to và rông mạnh lúc chiều tối và đêm.
Do mưa rông rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ban ngày mưa giảm hơn về cường độ nên nền nhiệt có phần tăng nhẹ.
Trưa chiều sẽ ở xung quanh ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Rãnh mây rông chỉ tác động và gây mưa cho khu vực các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An.
Nền nhiệt tại đây không quá cao, ngày đêm giao động trong ngưỡng 25 đến 34 độ.
Phần còn lại từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có nắng, có nơi nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động từ 27 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ban ngày có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 33 ba mươi sáu độ.
Về chiều tối, mưa rông có thể xảy ra rải rác trên khu vực.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên, do gió Tây Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh nên từ ngày mười tháng 9.
Mưa rông có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Về nhiệt độ trên khu vực ít biến đổi, ngày đêm vẫn sẽ giao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên từ ngày mùng 10 mưa rông sẽ tăng mạnh.
Có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh cũng xuất hiện ở nhiều nơi.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực.
Chưa có nhiều biến động khi cao nhất ngày vẫn sẽ ở trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại